Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với giám đốc của một doanh nghiệp về hành vi trốn thuế hơn 2,7 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, từ năm 2015 đến năm 2017, với cương vị là giám đốc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Thương mại Xây dựng và Vận tải Thiên Ân, Ngô Văn Xoài đã chỉ đạo kế toán công nhân.
Và cá nhân trực tiếp liên hệ xin 519 tờ hóa đơn giá trị gia tăng khống của các công ty khác.
Với tổng giá trị thanh toán hơn 10 tỷ đồng để hạch toán, làm giảm tiền thuế giá trị gia tăng.
Và thuế thu nhập phải nộp là hơn 2,7 tỷ đồng.
Sau khi tống đạt các quyết định tố tụng, lực lượng công an đã tiến hành khám xét chỗ ở.
Nơi làm việc của đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.